Ngày 11 tháng 9, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã kiểm tra đột xuất một cơ sở sản xuất bánh trung thu.
Trên đường Nguyễn Thượng Hiền, quận Bình Thạnh, phát hiện các vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Một lần nữa, vấn đề bảo đảm an toàn, chất lượng cho sản phẩm bánh trung thu.
Đang được đặt ra cho cả cơ quan chức năng lẫn nhà sản xuất.
Kiểm tra giấy phép kinh doanh, nguồn gốc xuất xứ của các vật liệu, điều kiện vệ sinh nơi chế biến.
Của các cơ sở sản xuất bánh trung thu nằm trên đường Nguyễn Thượng Hiền, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đội 3 thuộc Ban Quản lý An toàn thực phẩm tp Hcm đã phát hiện cơ sở này có nhiều thiết bị sản xuất bị rỉ sét.
Vi phạm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trong kinh doanh.
Vào cuối tháng 8, cơ sở này cũng đã bị đoàn kiểm tra của quận Bình Thạnh.
Lập biên bản về việc chưa đáp ứng một số quy định trong sản xuất bánh trung thu.
Hiện tp hcm đang mở đợt cao điểm kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh bánh trung thu trên địa bàn.
Lực lượng chức năng sẽ tập trung kiểm tra nơi cung cấp thực phẩm với số lượng lớn như cơ sở sản xuất.
Chợ đầu mối, siêu thị, trung tâm thương mại lớn, cơ sở nhập khẩu thực phẩm để sản xuất bánh trung thu.